Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, những ngày trung tuần tháng 5, nhận lời mời của Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Tập Cận Bình, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, phu nhân và đoàn đại biểu Việt Nam đã thăm cấp.
Nhà nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, tham dự diễn đàn cấp cao Vành đai và Con đường với sự tham dự.
Của 28 nguyên thủ các nước trải dài từ các quốc gia ASEAN, Trung Á, châu Âu, Nam Á, Mỹ Latin và châu Phi.
Chuyến thăm của Chủ tịch nước Trần Đại Quang diễn ra vào một thời điểm ý nghĩa, quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Đã đi qua 67 năm, đây cũng là chuyến thăm đầu tiên trên cương vị Chủ tịch nước.
Từng trải qua bao thử thách, chuyến thăm còn mang đến thông điệp hòa bình và hữu nghị, duy trì đà phát triển.
Quan hệ giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước, thúc đẩy và tạo chuyển biến mạnh mẽ hơn nữa.
Về kinh tế thương mại, triển khai hiệu quả các cam kết, trong đó có việc củng cố gìn giữ hòa bình.
Ở Biển Đông. Và sau hết, Việt Nam Trung Quốc hãy cùng các quốc gia hướng tới giấc mơ về một con đường.
Kết nối ấm áp tình bằng hữu, chia sẻ khích lệ những tiềm năng và cùng phát triển thịnh vượng. Bắc Kinh vừa đi qua mùa xuân, những ngày hè.
Tiên nắng vàng óng như rót mật, trời trong vắt và đầy gió. Hoa hồng sặc sỡ sắc màu trải dài khắp ngả đường con phố. Đây là những ngày tiết trời đẹp nhất trong năm. Những nghi lễ cao nhất đã được dành cho Chủ tịch nước Trần Đại Quang và đoàn Việt Nam. Đại lễ đường Nhân dân Trung Hoa rực rỡ cờ Việt Nam Trung Quốc, thảm đỏ và những chiến sĩ cận vệ, 21 loạt đại bác rền vang, quốc ca Việt Nam Trung Quốc.
Âm vang trong xúc động và tin tưởng. Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tập Cận Bình đi bên Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Gương mặt hai nhà lãnh đạo rạng rỡ khi các cháu thiếu nhi Trung Quốc tung hoa vẫy chào và đồng thanh.
Chúc mừng tình hữu nghị. Chúng ta hãy gìn giữ bó đuốc của tình hữu nghị để trao gửi cho thế hệ tương lai.
Ở các cuộc hội đàm giữa lãnh đạo cấp cao hai nước, các cuộc hội kiến với các đồng chí lãnh đạo cấp cao của Trung Quốc.
Không khí thân tình, thẳng thắn và cởi mở. Chuyến tới thăm Trung Quốc đầu năm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Thành công tiếp tục khẳng định nhận thức chung giữa lãnh đạo hai nước.
Chuyến thăm của Chủ tịch nước Trần Đại Quang có ý nghĩa quan trọng, góp phần thúc đẩy và làm sâu sắc hơn.
Quan hệ giữa hai đảng, hai nhà nước trong trao đổi những định hướng lớn, tăng cường sự tin cậy về chính trị.
Đẩy mạnh và nâng cao hiệu quả hợp tác và đầu tư, đưa quan hệ Việt Nam Trung Quốc phát triển ổn định, lành mạnh, cùng hướng tới tương lai.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình mở đầu cuộc hội đàm.
Thật vui khi được gặp lại đồng chí trong chuyến thăm Trung Quốc đầu tiên trên cương vị Chủ tịch nước.
Tôi cũng đi thăm Việt Nam mới đây thôi.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang trao đổi, tôi đã đến thăm Trung Quốc nhiều lần và mỗi lần đều cảm nhận sự đổi thay.
Và những thành tựu vĩ đại của các đồng chí.
Trung Quốc đã trở thành quốc gia đứng thứ hai của nhân loại về kinh tế.
Trung Quốc và Việt Nam là hai nước láng giềng, núi sông liền một dải, tình cảm hữu nghị Việt Nam Trung Hoa.
Được Chủ tịch Hồ Chí Minh và Chủ tịch Mao Trạch Đông đặt nền móng dày công vun đắp.
Là hai đất nước cùng chung lý tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản.
Việt Nam Trung Quốc đang thực hiện đổi mới và cải cách mở cửa.
Tương đồng về chính trị, văn hóa, gần gũi về địa lý.
Đây là cơ hội và tiềm năng để hơn 6 thập kỷ qua.
Hai dân tộc bên nhau, coi trọng tình cảm hữu nghị.
Chung sức giải quyết những vấn đề còn tồn tại để phát triển.
Trung Quốc là một trong 10 đối tác đầu tư nước ngoài lớn nhất vào Việt Nam.
Với tổng vốn đầu tư là 11,2 tỷ đô la Mỹ.
Trung Quốc cũng là đối tác thương mại hàng đầu với kim ngạch năm 2016 là 72 tỷ đô la Mỹ.
Việt Nam là quốc gia dẫn đầu của khu vực ASEAN đầu tư vào Trung Quốc.
Khách du lịch đã đạt tới 2,7 triệu người.
Và số lưu học sinh Việt Nam tại Trung Quốc là trên 10.000 người.
Tại các cuộc tọa đàm hợp tác kinh tế thương mại được tổ chức tại Bắc Kinh và Phúc Kiến.
Một địa phương phía nam của Trung Quốc.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã khẳng định quan hệ đầy triển vọng Việt Nam Trung Quốc.
Nhấn mạnh mục tiêu 100 tỷ đô la Mỹ trong quan hệ thương mại năm 2025.
Việt Nam đón chào những doanh nghiệp Trung Quốc đầu tư công nghệ mới vào Việt Nam.
构 建 平台， 加强 Và mong muốn Trung Quốc quan tâm đến vấn đề môi trường.
Và an sinh.
Giao lưu nhân dân đã trở thành rường cột cho tình cảm hữu nghị.
Các thế hệ nhân dân Trung Quốc trong suốt nhiều tháng năm đã kề vai sát cánh bên cạnh nhân dân Việt Nam.
Trong các cuộc chiến tranh vệ quốc và trong sự nghiệp xây dựng đất nước.
Quan hệ Việt Nam Trung Quốc có những lúc biến động.
Nhưng giao lưu nhân dân đã là những đốm lửa làm ấm lại quan hệ Việt Nam Trung Hoa.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang chia sẻ.
Thế hệ chúng tôi đã hát mãi bài ca.
Việt Nam Trung Hoa.
Và hôm qua, tại lễ chiêu đãi.
Tôi rất cảm động khi được nghe lại bài hát đầy kỷ niệm ấy.
Còn bà Lý Tiểu Lâm, Chủ tịch Hội hữu nghị Đối ngoại Nhân dân Trung Quốc.
Xúc động kể lại kỷ niệm được gặp Bác Hồ khi người sang thăm Trung Quốc.
Kỷ niệm ấy đã luôn thôi thúc tôi yêu Việt Nam.
Làm mọi điều tốt đẹp cho tình hữu nghị.
Vì thế, ngay từ bây giờ.
Chúng ta hãy truyền tới thế hệ trẻ hai nước tình cảm hữu nghị Việt Nam Trung Quốc.
Họ sẽ là những người kế tiếp để gánh vác trọng trách vinh quang ấy.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tới thăm tỉnh Phúc Kiến.
Thành phố Phúc Châu.
Một địa phương tiêu biểu cho sự nghiệp cải cách mở cửa của Trung Quốc.
Phúc Kiến không chỉ có khu phố cổ với 1.700 năm lịch sử.
Hội tụ những tinh hoa của văn hóa Trung Hoa.
Mà còn là địa phương kiểu mẫu trong cải cách thủ tục hành chính.
Hướng tới người dân.
Trung tâm Dịch vụ Hành chính Phúc Châu với 420 hạng mục.
Liên quan đến người dân đều được thực hiện trong vài phút.
Phúc Kiến còn là địa phương giao thương với Việt Nam với 3,4 tỷ đô la Mỹ.
Và trong chuyến thăm này, Phúc Kiến và Quảng Ninh đã ký thỏa thuận thiết lập quan hệ hợp tác hữu nghị.
Tỉnh trưởng Phúc Kiến Vu Vĩ Quốc đã nói về tiềm năng, cơ hội và tin tưởng.
Gieo giống ở mùa xuân, kết quả vào mùa thu.
Chúng ta đang gieo hạt giống về tình cảm hữu nghị hợp tác.
Để quan hệ Việt Nam Trung Hoa không ngừng.
Đơm hoa kết trái.
Cùng hội nghị quốc tế bên hồ Nhạn Thê đã diễn ra diễn đàn cấp cao hợp tác vành đai và con đường.
Đây là sáng kiến của Chủ tịch nước Tập Cận Bình với một vòng cung kinh tế khổng lồ.
Chiếm khoảng 50% sản lượng kinh tế, 70% tài nguyên và 75% dân số thế giới.
Đây cũng là ý tưởng nhằm giới thiệu và chia sẻ với các quốc gia về hình ảnh một đất nước Trung Hoa.
Và khát vọng về một thế giới thịnh vượng.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang hoan nghênh, khẳng định.
Việt Nam sẵn sàng hợp tác cùng Trung Quốc và các quốc gia đem lại lợi ích chung.
Và góp phần thực hiện thành công phát triển bền vững.
5 ngày ở thăm đất nước Trung Hoa với rất nhiều sự kiện trọng đại.
Hai đất nước nằm trên bờ Biển Đông, cùng chung sống bên những dòng sông hiền hòa.
Gần 70 năm ấm áp trong tình cảm hữu nghị.
Chuyến thăm của Chủ tịch nước Trần Đại Quang là dấu mốc mới.
Nối tiếp quan điểm đối ngoại nhất quán của Đảng và Nhà nước ta.
Chúng tôi nhớ mãi lời căn dặn của Chủ tịch với cán bộ Đại sứ quán Việt Nam tại Bắc Kinh.
Đất nước luôn tin tưởng ở các đồng chí, hãy luôn trân trọng tình cảm.
Vừa là đồng chí, vừa là anh em, và mỗi người hãy làm sứ giả của tình hữu nghị.